Ngày hôm nay mùng 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp Đặng Đình Thiên, sinh năm 1987, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra hành vi cướp tài sản. Đặng Đình Thiên là nghi can thực hiện vụ cướp.
Tại trạm thu phí số 51 đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây vào rạng sáng nay mùng 3 tháng 1.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 4 giờ 45 phút sáng cùng ngày, trong lúc nhân viên trạm thu phí 51 đang làm việc.
Thì một nam thanh niên khoảng 30 tuổi đeo khẩu trang che kín mặt vào giả vờ hỏi chuyện.
Sau đó nhanh chóng cướp lấy số tiền trong ngăn kéo và tẩu thoát ra bên ngoài.
Lúc này, nhân viên của trạm thu phí hô hoán và đuổi theo nhưng không kịp.
Nhận được tin báo, công an huyện Long Thành đã đến hiện trường điều tra và truy xét.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút, khi Đặng Đình Thiên đang lẩn trốn tại khu cầu Xéo, thị trấn Long Thành.
Thì bị lực lượng chức năng bắt khẩn cấp cùng với số tiền 38,2 triệu đồng cướp được tại trạm thu phí.